Thủ tướng đã tiếp ông Isao Odima, cố vấn đặc biệt nội các chính phủ Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là người bạn lớn.
Là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Coi trọng việc tăng cường và mở rộng giao lưu hợp tác với các địa phương Nhật Bản.
Để thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng đề nghị ủng hộ và hỗ trợ thúc đẩy hai nước tiếp tục tăng cường sự tin cậy về chính trị.
Thông qua các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao bên lề các hội nghị quốc tế.
Hỗ trợ thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa hai nước, gia tăng kim ngạch thương mại và đầu tư.
Thúc đẩy đầu tư của các doanh nghiệp Nhật Bản, trong đó có các doanh nghiệp vừa và nhỏ vào Việt Nam.
Tăng cường nhập khẩu các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh như nông thủy sản, thanh long ruột đỏ, vải.
Tăng cường thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực mà hai nước có nhiều tiềm năng như nông nghiệp.
Lao động, văn hóa và du lịch, thúc đẩy hợp tác và giao lưu giữa các địa phương.
Thủ tướng đánh giá cao sự hoạt động hiệu quả của Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam trong việc.
Đóng góp vào mối quan hệ hai nước. Thủ tướng mong ông Ojima bằng uy tín của mình sẽ đóng góp.
Nhiều hơn nữa vào mối quan hệ hợp tác hai nước. Về phần mình, ông Odima bày tỏ tin tưởng mối.
Quan hệ Nhật Bản Việt Nam sẽ ngày càng phát triển sâu rộng trên các lĩnh vực. Mong chính phủ Việt Nam.
Luôn tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Nhật Bản làm ăn thuận lợi tại Việt Nam.
Bày tỏ cá nhân ông sẽ luôn nỗ lực đóng góp vào phát triển mối quan hệ này.